Chiều nay mùng 2 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bắt đầu các hoạt động nhân dịp.
Dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Tại cuộc gặp với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Thủ tướng khẳng định.
Việt Nam ủng hộ chủ nghĩa đa phương, quyết tâm thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững SDG 2030.
Và thỏa thuận Paris về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ủng hộ nỗ lực của Tổng thư ký trong việc cải tổ hệ thống phát triển của Liên Hợp Quốc.
Về tình hình Biển Đông, hai nhà lãnh đạo chia sẻ quan điểm về việc cần bảo đảm hòa bình.
Ổn định, tự do, an ninh hàng hải và hàng không, sớm đạt được bộ quy tắc ứng xử của các bên trên Biển Đông.
Coc trên tinh thần bảo đảm tôn trọng luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển.
Năm 1982, UNCLOS. Hai nhà lãnh đạo nhất trí sẽ tăng cường các hoạt động hợp tác kết nối giữa ASEAN.
Và Liên Hợp Quốc trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 và nhiệm kỳ Ủy viên không thường trực Hội đồng.
bảo an liên hợp quốc hai nghìn hai mươi hai
2020-2021 của Việt Nam. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mời và Tổng thư ký.
Guterres đã vui vẻ nhận lời thăm Việt Nam nhân dịp dự hội nghị cấp cao ASEAN trong năm tới.